Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Đỗ Văn Quang, hay còn gọi là Quang Rambo, 35 tuổi, trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, cùng với 4 người liên quan khác để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Bốn người liên quan cũng bị khởi tố gồm Nguyễn Đức Nhân trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội, Đỗ Văn Thịnh, Nguyễn Văn Huy trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội và Nguyễn Xuân Linh trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Theo tài liệu điều tra, Đỗ Văn Quang có dấu hiệu lập băng nhóm, quy tụ nhiều đàn em từ các tỉnh Thanh Hóa, Hưng Yên về Hà Nội, hoạt động cho vay lãi và nhận đòi nợ thuê.
Trước đó, như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, ngày 13 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội đã tạm giữ hình sự Đỗ Văn Quang cùng 4 đối tượng do liên quan đến một vụ đòi nợ thuê trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an cho biết Đỗ Văn Quang thường xuyên đăng tải những clip tự quay có nội dung cho vay lãi, đòi nợ.